Kính chào quý vị và các bạn. Trong 2 ngày tới tại phía Đông Bắc Bộ tiếp tục xu thế tăng nhiệt nhẹ, mưa nhỏ và sương mù vẫn xuất hiện vào đêm và sáng. Ban ngày trời nắng ấm, nhiệt độ cao nhất trong vòng 2 ngày tới sẽ phổ biến ở mức không quá 28 độ.
Sau đó sang ngày mùng 8, không khí lạnh tăng cường khiến cho trời chuyển rét, vùng núi rét đậm, có nơi rét hại, có mưa, mưa nhỏ rải rác, mức nhiệt cao nhất sẽ giảm mạnh về mức từ 18 đến 21 độ.
Ở phía Tây Bắc Bộ trong vòng 2 ngày tới phổ biến ít mưa, ngày trời có nắng với nhiệt độ tăng nhẹ lên mức cao nhất là 30 độ vào thời điểm buổi trưa và buổi chiều.
Sau đó sang ngày mùng 8, thời tiết sẽ thay đổi rõ rệt khi nhiệt độ giảm mạnh, trời rét, vùng núi có rét đậm, rét hại với nhiệt độ không quá 21 độ.
Dọc theo các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong vòng 2 ngày tới cũng trong xu thế tăng nhiệt, trưa chiều đạt mức 28 cho đến 29 độ.
Mưa nhỏ sương mù xuất hiện chủ yếu vào đêm và sáng sớm.
Ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh. Từ ngày mùng 8 ở phía Bắc khu vực trời sẽ chuyển rét, phần phía Nam nhiệt độ chỉ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới ổn định, hầu như là không có mưa.
Ngày nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất vào thời điểm trưa chiều có thể tăng lên ngưỡng từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Hiện đang trong giai đoạn mùa khô tại Tây Nguyên nên thời tiết trong 3 ngày tới sẽ phổ biến là tạnh ráo, hầu như là không có mưa.
Ban ngày trời có nắng nhiều.
Nhiệt độ ban trưa tại khu vực này sẽ phổ biến trong khoảng 29 đến 32 độ, ban đêm trời se lạnh.
Đối với khu vực Nam Bộ, thời tiết khô ráo không mưa, cường độ nắng có phần gia tăng hơn với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là.

nhiệt độ ban trưa tại khu vực nam bộ có nơi số điện nắng có phần gia tăng hơn với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là ba mươi một đến ba mươi bốn độ